Làm thế nào để xây dựng và phát triển hệ thống logistics tại vùng kinh tế trọng điểm miền Trung?
Đó là chủ đề của cuộc hội thảo vừa diễn ra tại Đà Nẵng với sự tham dự của hơn 100 đại biểu đại diện cho các địa phương trong vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Những thông tin được đưa ra tại hội thảo đã góp phần đánh giá chính xác vai trò của hệ thống logistics trong cơ cấu kinh tế của vùng kinh tế trọng điểm miền Trung ở giai đoạn hội nhập quốc tế.
Logistics là hoạt động thương mại tối ưu hóa dịch vụ vận chuyển hàng hóa từ nơi sản xuất đến tay người tiêu dùng với mức chi phí tối thiểu.
Nó quyết định việc giảm thiểu chi phí sản xuất và tạo giá trị tăng thêm cho hàng hóa.
Ở Việt Nam, hoạt động logistics đang ở giai đoạn đầu phát triển, chưa đi vào hệ thống.
Hạ tầng dịch vụ nghèo nàn, chỉ đáp ứng một phần rất nhỏ nhu cầu của thị trường, trong khi tổng chi phí logistics của Việt Nam chiếm đến 25% GDP.
Chính chi phí logistics.
Cao đã làm giảm tính cạnh tranh của doanh nghiệp Việt Nam so với khu vực và thế giới.
Vùng kinh tế trọng điểm miền Trung gồm các tỉnh Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi và Bình Định.
Với chuỗi đô thị, cảng biển, cảng hàng không, mạng lưới giao thông liên vùng thông suốt và các khu kinh tế lớn trải dài trên 600 km bờ biển.
Đây là khu vực có điều kiện để ngành logistics phát triển và đóng góp tích cực cho sự tăng trưởng kinh tế của toàn vùng.
Ý tưởng hình thành một cái trung tâm logistics để nối kết lại.
Ở cho khu vực miền Trung gắn với cái việc mà đẩy mạnh cái quá trình phát triển khu vực miền Trung này làm ý tưởng là cần thiết.
Và lấy Đà Nẵng và vùng phụ cận, tôi bao gồm Đà Nẵng, kể cả Chu Lai, kể cả Quảng Ngãi.
Tức là cái vùng mà để hình thành cái kinh tế vùng để làm một trung tâm nối kết và thu hút các doanh nghiệp logistics hoạt động một cách bài bản.
Và vấn đề hiện nay là cần chính sách cho nó như thế nào.
Ở thời điểm hiện tại, Đà Nẵng đang là đơn vị dẫn đầu trong vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Về phát triển dịch vụ logistics với hơn 60 hãng tàu, đại lý tàu, nhà giao nhận, vận tải.
Cơ cấu mặt hàng container luôn chiếm tỷ trọng từ 35 đến 40% sản lượng thông qua cảng.
Đối với cảng Đà Nẵng trong 5 năm qua, vấn đề định hướng phát triển cảng đi về phía trước.
Chúng tôi phát triển hướng container và tàu khách du lịch.
Riêng cảng container thì chúng tôi có một cái terminal, container terminal.
Với cái sản lượng hàng hóa tăng trưởng hàng năm khoảng chừng.
Năm 2016 thì sản lượng hàng hóa container khoảng gần 320.000 TEU.
Nếu mà tính cả hàng tổng hợp nữa thì khoảng chừng 3,2 triệu tấn.
Thì mức tăng trưởng như vậy tôi cho là tương đối là tốt.
Để phát huy lợi thế của vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Trong chuỗi giá trị logistics của Việt Nam và thế giới.
Một số giải pháp đã được đề xuất tại hội thảo đó.
Cần xây dựng đồng bộ kết cấu hạ tầng logistics trong toàn vùng.
Liên kết phát triển hệ thống, đào tạo nguồn nhân lực logistics chuyên nghiệp.
Huy động vốn cho doanh nghiệp để phát triển dịch vụ logistics trọn gói.
Cùng với cả nước, các địa phương trong vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Tiến hành cơ cấu lại lực lượng logistics theo hướng giảm số lượng, tăng chất lượng.
Thời gian tới phấn đấu đạt chỉ số phát triển logistics.
Ở top 35 đến 40 trong các nền kinh tế của thế giới.